Thời gian gần đây, sự xuất hiện của một nhóm cướp trẻ tuổi gây án manh động đã làm nhiều người dân.
Khu vực phía bắc của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa hoang mang lo lắng khi mà đi có việc vào đêm khuya.
Sau một thời gian tập trung lực lượng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã nhanh chóng điều tra bắt giữ nhóm cướp nguy hiểm này.
Hình ảnh camera ghi lại vụ cướp táo tợn xảy ra vào 1 giờ sáng ngày 18 tháng 6.
Trên đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Vĩnh Thọ, thành phố Nha Trang.
Bốn đối tượng đi trên hai xe máy đã ép xe chở ba thanh niên dừng lại.
Rồi dùng dao không chế, đe dọa, đánh đập, cướp đi tài sản là một chiếc điện thoại và một ba lô.
Đây là vụ cướp tài sản thứ hai được ghi nhận ở địa bàn các phường phía Bắc của thành phố.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng trinh sát.
Thứ nhất là nắm số các đối tượng thanh thiếu niên ăn chơi lêu lỏng.
Xác minh những nhóm đối tượng là dưới 18 tuổi.
Những đối tượng là tập trung lêu lổng, thường xuyên vắng mặt ở nhà.
Thì qua cái sức camera dữ liệu, đặc điểm nhận dạng.
Đồng thời kèm những lời khai của bị hại và nhân chứng xung quanh.
Thì chúng tôi đã rà soát khoanh vùng đối tượng hầu như là thanh thiếu niên đang ở cái độ tuổi đi học.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 22 tháng 6.
Trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã lần lượt bắt giữ bốn đối tượng là nghi can gây án.
Gồm Lê Hoàng Đại Vũ, Nguyễn Đình Hiếu, Hà Quang Huy, Nguyễn Văn Hòa.
Cùng trú tại thành phố Nha Trang.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã gây ra vụ cướp gần đây.
Điểm đáng chú ý là các đối tượng chỉ mới 17, 18 tuổi.
Song đều đã bỏ học, tụ tập lêu lỏng.
Mỗi khi cần tiền ăn uống hoặc chơi game là rủ nhau đi cướp.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng gia tăng tội phạm trong lứa tuổi vị thành niên thời gian gần đây.